Tính từ 18 giờ ngày 9 tháng 8 đến 12 giờ ngày hôm nay, mùng 10 tháng 8, CDC Hà Nội ghi nhận thêm 56 ca dương tính mới.
Trong số này có 13 trường hợp mắc ngoài cộng đồng.
Như vậy, trong đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Hà Nội đã ghi nhận 1.909 ca dương tính.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.108 ca.
Hiện tại Hà Nội vẫn còn 1.640 bệnh nhân dương tính nằm ở các ổ dịch đang hoạt động.
Trong đó chỉ có 269 bệnh nhân thuộc các ổ dịch được xác định nguồn lây.
Còn lại là 1.406 bệnh nhân thuộc các chùm ca bệnh chưa rõ nguồn lây.
Đáng chú ý là chùm sàng lọc ho sốt ngoài cộng đồng ghi nhận 102 bệnh nhân.
Và chùm ho sốt thứ phát ngoài cộng đồng có 794 bệnh nhân.
Chính vì vậy, ngành y tế Hà Nội tiếp tục khuyến cáo người dân trên địa bàn thành phố.
Có một trong các biểu hiện như ho, sốt, đau họng, khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh.
Giảm hoặc mất vị giác hoặc mất khứu giác.
Thì cần liên hệ ngay với y tế địa phương để được hướng dẫn xét nghiệm SARS-CoV-2 miễn phí.
Cũng trong hôm nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận Bắc Từ Liêm đã phát đi thông báo khẩn.
Tìm người có liên quan đến công ty Viettel Post và Viettel Logistics thuộc cụm công nghiệp Từ Liêm, phường Minh Khai.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận Bắc Từ Liêm yêu cầu những người có tiếp xúc với nhân viên.
Lái xe, người giao nhận của công ty Viettel Post và Viettel Logistics tại Hà Nội.
Và các tỉnh lân cận trong thời gian từ ngày
Tháng 7 đến ngày 9 tháng 8 thì cần thực hiện tự cách ly tại nhà và liên hệ ngay trạm y tế gần nhất.
Hoặc liên hệ với Trung tâm Y tế quận Bắc Từ Liêm để được kiểm soát dịch tễ.
Trước tình hình rất phức tạp của dịch COVID-19, Hà Nội đã siết chặt việc kiểm soát người dân ra khỏi nhà.
Bằng cách yêu cầu chặt chẽ hơn trong việc cấp giấy thông hành cho người dân, đơn vị, cơ quan.
Trên địa bàn thành phố trong thời gian thực hiện giãn cách.
Theo đó, người lao động thuộc các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất, kinh doanh cần lưu thông.
Trong thời gian thực hiện giãn cách phải được Ủy ban nhân dân cấp xã phường xác nhận.